các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong các cụm tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 có sự phối hợp giữa các cụm bệnh viện giã chiến.
Bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19, có tổng cộng 8 cụm địa phương tương ứng với 22 quận huyện.
Trong 8 cụm này sẽ có 10 bệnh viện chuyên điều trị COVID-19 ở các quận huyện và 8 bệnh viện dã chiến.
Các bệnh viện và trung tâm hồi sức sẽ là cụm trưởng cho 8 cụm này.
Việc phân chia các cụm nhằm thuận lợi cho việc điều chuyển người bệnh COVID-19 giữa các cụm với nhau.
Phù hợp với tình hình thực tế và tránh sự quá tải trong các cụm.
Việc phân chia chỉ mang tính chất tương đối.
Sở Y tế cũng có văn bản đề nghị các bệnh viện quán triệt đến từng nhân viên trong bệnh viện.
Có nhận thức đúng về bệnh viện xanh trong giai đoạn bình thường mới.
Bệnh viện xanh không phải là bệnh viện không có covid mười chín mà là bệnh viện được tổ chức an toàn.
Do đó, Sở Y tế đề nghị các bệnh viện không được từ chối tiếp nhận người bệnh.
Các bệnh viện cũng cần chủ động rà soát, bổ sung cơ số thuốc, vật tư tiêu hao.
Sinh phẩm xét nghiệm, trang thiết bị để sẵn sàng tiếp nhận và điều trị người bệnh COVID-19.
Còn tại Hà Nội, thành phố đã cho học sinh lớp 9 tại 17 huyện thị xã đi học trực tiếp.
Từ ngày mai ngày 22 tháng 11 và đây là nội dung được công văn hỏa tốc.
Được Hà Nội gửi các đơn vị liên quan vào tối muộn ngày hôm qua, ngày 20 tháng 11.
Tại các đơn vị xã phường thị trấn của 17 huyện và thị xã của Hà Nội.
Có cấp độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 trong 14 ngày không có các ca f trong cộng đồng.
Thì mỗi xã sẽ chọn một trường trung học cơ sở để cho học sinh lớp 9 đi học trực tiếp.
Trước đó, Ba Vì là đơn vị đầu tiên được lựa chọn triển khai cho học sinh.
Các trường trung học cơ sở trên địa bàn đi học trực tiếp.
Sau hơn một tuần thực hiện đã đạt kết quả tích cực.
Xã và thị trấn của huyện đã tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho học sinh khối lớp 9 với quy mô là 109 lớp và gần 4.000 học sinh.
Tỷ lệ học đạt 98,3%, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Thưa quý vị, chỉ vì sợ tiếng khóc trẻ nhỏ làm ảnh hưởng đến hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1998, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã nhiều lần hành hạ rồi ra tay sát hại cháu bé mới 7 tháng tuổi.
Mặc dù đối tượng tìm cách uy hiếp những người biết sự việc, hòng che giấu hành vi phạm tội của mình.
Tuy nhiên thì bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Vào ngày 8 tháng 11, Công an thành phố Châu Đốc báo cáo ban giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Về việc phát hiện thi thể cháu bé trong túi du lịch chôn ở cặp bờ kè công viên 30 tháng 4.
Đang trong quá trình phân hủy.
Qua công tác khám nghiệm và điều tra ban đầu xác định nạn nhân là cháu Nguyễn Mỹ Thiên Kim.
Còn gọi là cherry.
Sinh ngày 5 tháng 4 năm 2021, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Có nhiều nghi vấn cháu bị sát hại.
Xác định đây là vụ án nghiêm trọng, cần phải nhanh chóng làm rõ để chấn an dư luận.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự cử các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc điều tra làm rõ.
Ngay trong đêm là đồng chí trưởng phòng cảnh sự đã phân công chúng tôi lên trực tiếp.
Tiếp cận hồ sơ và đấu tranh khai thác với các đối tượng.
Bước đầu thì các đối tượng này đều là các đối tượng sử dụng ma túy và là có mối quan hệ thân thiết với nhau.
Và các đối tượng đã bị khống chế, đe dọa cho nên là bước đầu gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc là xác định đối tượng gây án.
Sau nhiều giờ kiên trì đấu tranh khai thác và bằng các chiến thuật hỏi cung.
Cuối cùng chúng tôi đã xác định được đối tượng gây án là đối tượng Nguyễn Văn Hồng.
Giết cháu bé hết sức là dã man.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hồng khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2021.
Hồng quen biết và chung sống.
Như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ.
Trong thời gian sống chung, mỗi khi thấy cháu Kim là con riêng của Mỹ khóc.
Hồng tỏ ra bực tức nên đã nhiều lần hành hạ và làm cháu gãy tay.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi Hồng cùng Mỹ và Trần Điền sử dụng ma túy xong.
Hồng kêu Mỹ đem điện thoại qua hàng xóm để sạc nhờ.
Hồng ở nhà dùng nước đổ vào miệng cháu Kim khiến cháu tử vong.
Khi Mỹ quay về nhà phát hiện con đã chết, Hồng bàn với Mỹ đem đi thiêu.
Nhưng Mỹ không đồng ý.
Do nghi ngờ Hồng đã giết con mình.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, Hồng cùng Mỹ để cháu Kim vào túi du lịch.
Rồi đem ra bờ kè công viên 30 tháng 4 chôn.
Về nhà, Hồng thường xuyên đe dọa giết và dùng hung khí đánh Mỹ gây thương tích.
Đến trưa ngày 8 tháng 11, Mỹ đến cơ quan công an trình báo.

Trần Điền. Tin tức an ninh trật tự, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Ba Chi.
Đã bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu được thua bằng tiền tại nhà tròi.
Thuộc phần đất của ông Nguyễn Văn Hoàng ở ấp An Nhơn, xã Vĩnh An, huyện Ba Trì.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ 15 đối tượng có liên quan.
Cùng với ba bộ hột xí ngầu, 5 xe mô tô, 13 điện thoại di động các loại.
Số tiền trên người và trên chiếu bạc thu giữ được là hơn 110 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bình Phước, một chiếc xe tải lưu thông với tốc độ rất cao trên quốc lộ đã mất lái và đâm vào nhà dân bên đường.
Đã khiến cho tài xế xe kẹt cứng trong cabin tử vong tại chỗ, còn phụ xe đã bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14, đoạn qua thôn 5, xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 0 giờ sáng ngày hôm nay, tài xế Võ Minh Toàn, chú tại tỉnh Bình Dương, điều khiển xe tải, trên xe chở theo Võ Thành Trung.
Trú tại tỉnh Bình Dương, lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến km 922+ 900 thuộc thôn 5 xã Đức Liễu.
Do điều khiển xe không làm chủ được tốc độ nên chiếc xe tải đã tông.
Vào cổng nhà ông Lê Quang Bình phía bên phải đường. Cú tông mạnh đã khiến cho cổng nhà và hàng rào nhà ông Bình bị đổ sập.
Chiếc xe tải bị lật ngửa biến dạng.
Vụ tai nạn đã khiến tài xế Toàn kẹt cứng trong cabin, tử vong tại chỗ, còn phụ xe thì tử vong ngay sau đó.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, trong quá trình thi công các công trình xây dựng, ngoài việc đảm bảo chất lượng, tiến độ, vệ sinh môi trường.
Thì công tác đảm bảo an toàn giao thông trong khi thi công cũng rất quan trọng.
Bởi nếu như không thực hiện tốt việc này thì rất dễ xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Và phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đống đất đá trộn bê tông đổ giữa đường không được đơn vị thi công rào chắn cảnh báo nhiều ngày trên đoạn đường bê tông ở xã Ba Khâm.
Trong lúc Phạm Văn Linh, chú thôn Con Dóc, xã Ba Trang lái xe máy chở cây gỗ cồng kềnh.
Đã né đống cát đá trên và va vào xe.
Máy chạy ngược chiều làm anh Phạm Văn U tử vong.
Tuyến đường thị trấn Ba Tơ đi xã Ba Khâm, Ba Trang có vốn đầu tư trên 100 tỷ đồng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Thành Đạt thi công.
Công trình xây dựng 3 năm đến nay cơ bản đã gần hoàn thành.
Hiện đơn vị thi công đang hoàn tất giai đoạn cuối để nghiệm thu công trình.
Tuy nhiên theo người dân.
Hơn một tháng qua, đơn vị đổ nhiều đất đá trên đường.
Nhưng không hề có biển cảnh báo và cọc tiêu, dây rào chắn phản quang, đèn báo công trường.
Đây là nguyên nhân dẫn tới nhiều vụ tai nạn giao thông vào ban đêm.

và đều không có dây rào chắn cảnh báo
Có một số điểm hiện nay là đổ cát thì nó không đảm bảo an toàn giao thông.
Phía địa phương thì cũng mong muốn đơn vị thi công là các vị trí mà đổ cát đó là phải có biển báo.
Để đảm bảo an toàn cho người dân ở tại địa phương trong vấn đề lưu thông.
Đã có nhiều vụ tai nạn gây thiệt hại về người và tài sản.
Mà một phần nguyên nhân xuất phát từ việc thi công công trình không đảm bảo an toàn giao thông.
Việc này cho thấy vấn đề bảo đảm an toàn giao thông khi thi công các công trình.
Cần phải được các ngành chức năng siết chặt quản lý, kiểm tra hơn nữa.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông, tránh những vụ tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày Chủ nhật thứ ba trong tháng 11 hàng năm.
Được chọn là ngày thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Và với thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ tổ chức lễ tưởng niệm này vào tối ngày hôm nay, 21 tháng 11.
và đây là năm thứ mười
10 sự kiện này được tổ chức tại Việt Nam.
Trong 11 tháng đầu năm nay thì tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của hơn 5.000 người tại Việt Nam.
và từ ngày năm tháng mười một đến ngày hai mươi một tháng mười một
Ban an toàn giao thông các tỉnh thành phố đã tổ chức thăm hỏi.
Hỗ trợ các gia đình nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Nạn nhân tai nạn giao thông có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã thành lập 4 đoàn công tác.
Thăm nạn nhân tai nạn giao thông tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Gia đình nạn nhân tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn.
Tại các tỉnh như Cao Bằng, Đắk Nông và Tiền Giang.
Thưa quý vị, tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thủy Nguyên của thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe.
Của người khác. Đối tượng Lương Văn Duy sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Bùi Văn Nghề sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn 12 xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Xuân Hữu, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú.
Tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu.
Có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.